Trong đợt mưa lũ vừa qua, tỉnh Quảng Bình là một trong những tỉnh bị ảnh hưởng nặng nề nhất của cả vùng đồng bằng lẫn miền núi.
Trong đó hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất.
Những ngày qua, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã huy động hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ, bộ đội thường trực, dân quân, tự vệ các địa phương.
Có mặt tại địa bàn để giúp đỡ người dân vùng lũ khắc phục hậu quả.
Trước thiệt hại nặng nề của tỉnh Quảng Bình, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã điều động 200 cán bộ chiến sĩ của Sư đoàn 324.
Tăng cường cho tỉnh tổng vệ sinh làm sạch môi trường, khẩn trương giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Trong đợt mưa lụt vừa qua, trường mầm non xã Liên Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình bị ngập sâu từ 2,5 đến 2,7 mét.
Hơn một nửa cơ sở vật chất bị bùn lấp và bị trôi.
Ngay sau khi nước lũ rút, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 1, Sư đoàn 324, Quân khu 4 đã có mặt tại trường học, khẩn trương dọn dẹp sạch.
để đón các cháu trở lại trường học trong thời gian sớm nhất.
Trường Mầm non Lê Thủy rất là cảm ơn các anh bộ đội đã là nhiệt tình, chịu khó là để giúp sức cho nhà trường trong những đợt vừa qua, đặc biệt là ngày hôm nay.
Đây là địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề nhất của tỉnh Quảng Bình.
Với phương châm nước rút đến đâu, khắc phục hậu quả đến đó.
Sau một ngày làm việc, cán bộ chiến sĩ sư đoàn 324 đã giúp địa phương dọn dẹp bùn đất được 12 điểm trường, một ủy ban nhân dân xã, trung tâm y tế huyện. Chúng tôi đã nhanh chóng làm việc với cấp ủy chính quyền địa phương để nắm bắt tình hình lũ lụt ở trên cái địa bàn ở hai huyện. Chúng tôi đã triển khai lực lượng ở về các xã, trong đó ưu tiên tập trung cho cái nhiệm vụ khắc phục cái hậu quả lũ lụt ở các cái bệnh viện.
Cùng với các thầy cô giáo dọn dẹp khắc phục cái hậu quả để bảo đảm cho các em đến trường sớm nhất.
Ngay sau đó, lực lượng quân y sư đoàn 324 đã đến thăm hỏi, động viên, khám sức khỏe, cấp thuốc miễn phí tại gia đình các đối tượng chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình bị thiệt hại nặng ở các xã đơn vị làm nhiệm vụ.
Thay mặt cho gia đình nói riêng và bà con chòm xóm nói chung cũng rất cảm ơn các chú, các anh bộ đội từ xa đã về.
Trước hết là chia sẻ động.
Viên, thăm hỏi gia đình để vượt qua cái hoạn nạn.
Trước những mất mát do mưa lũ gây ra, sự có mặt giúp đỡ kịp thời, chung tay khắc phục hậu quả thiên tai của cán bộ chiến sĩ quân khu 4 nói chung.
Sư đoàn 324 nói riêng trong thời gian này là nguồn động viên quan trọng để cấp ủy, chính quyền và nhân dân các địa phương của tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.